Ngày 20 tháng 2, Tổng cục Du lịch phối hợp với Sở Du lịch Tp Hcm tổ chức tọa đàm về xây dựng chiến lược phát triển du lịch Tp Hcm từ nay đến năm 2030.
Tham dự có lãnh đạo Sở Du lịch các tỉnh thành, chuyên gia của các trường đại học và các doanh nghiệp du lịch trên địa bàn tp Hcm.
Để du lịch tp hcm trở thành một ngành kinh tế mũi nhọn, chiếm tỷ trọng lớn trong cơ cấu các ngành dịch vụ của thành phố.
Thành phố Hồ Chí Minh đã xác định nhiệm vụ từ nay đến năm 2030 gồm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1, xây dựng chiến lược, đánh giá hiện trạng, tiềm năng các nguồn lực phục vụ phát triển du lịch và xác định gồm 7 chiến lược then chốt.
Gồm chiến lược định hướng và phát triển thị trường, phát triển các loại hình, sản phẩm du lịch then chốt và quản trị chất lượng điểm đến.
Phát triển cơ sở hạ tầng, cơ sở vật chất kỹ thuật phục vụ du lịch và các yếu tố nguồn nhân lực khác.
Tiếp thị, truyền thông và phát triển thương hiệu điểm đến, đầu tư và phát triển du lịch.
Ứng dụng khoa học công nghệ và phát triển du lịch gắn với đề án phát triển đô thị thông minh của thành phố.
Giai đoạn 2 là tổ chức thực hiện chiến lược đưa thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị du lịch sống động hàng đầu châu Á.
Và đưa thành phố lọt vào top 20 thành phố dẫn đầu thế giới về lượng khách du lịch quốc tế chọn đến du lịch.